Tổ chức hình thành đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Lào qua tỉnh Sơn La về tỉnh Bắc Giang tiêu thụ.
Từ năm 2009 cho đến khi bị bắt, Tàng cùng đồng phạm đã thực hiện mua bán trái phép 1.791 bánh heroin với Lương Thị Thảo.
Sau đó Thảo bán lại cho các đối tượng khác kiếm lời. Dự kiến phiên tòa lần này sẽ diễn ra từ ngày 15 đến ngày 20 tháng 9.